chào anh ạ chúng tôi ở tổng tác bốn trăm mười một công an thành phố nội nhé

vâng anh cho kiểm tra qua một chút nhé

Của em là tàng trữ vũ khí thô sơ. À, vâng. Em nhá, nó có dấu hiệu của việc hình sự. Anh cứ làm việc theo. Đấy.

Biết được cái việc như thế nhá. Và nó có thể là không được.
Phải truy tố, không trên mức độ phải truy.
anh có thể mở cho chúng tôi kiểm tra này được không

nhưng mà nó là những cái đồ vật cầm
Rút kinh nghiệm là trước khi ship thì dù khách có vội.
Đến đâu thì cũng phải check hàng trước khi ship.
Alo, anh đến nhanh giúp em nhé vì hơi gấp ấy anh ạ.
Em đang phải đi.
rồi rồi thứ nhất là

Người và phương tiện. Vâng, anh.
Cho kiểm tra qua một chút nhé.
nói với anh là có một cái khẩu súng gì đây
Đi đâu đây ạ? Em đang ship hàng, đang vội, khách đang ở đây. À rồi, tôi kiểm tra anh nhanh thôi. Không, cái này của khách rồi. Cái này của ai đây ạ? Của khách. Anh có thể mở cho chúng tôi.
Ra này được không? Anh mở cũng được, tại vì nhưng mà em ship hàng em không rõ lắm. Tại vì là tôi nói với anh như này.
Ví dụ trong này thì bình thường.
Hỏng sao nhưng mà nó.
Là những cái đồ vật cấm. Anh gọi cái gì đây ạ?
Đây là.

Còn đây là gì đây anh? Em là đây để cho em mở, em mở cho em mở. Rồi. Rồi, cứ để Cất đi, cất đi. Tắt điện thoại, tắt điện thoại, tắt điện thoại đi. Tắt điện thoại đi bạn. Không, cái này là em nhận đơn hàng ship đây, em mở cho anh xem. Rồi, đâu rồi, đâu.
Anh cứ bình tĩnh thôi.
Bây giờ tôi nói với anh là.
Qua kiểm tra ấy anh nhá.
Thì đây hiện tại là chúng tôi đang trong thời.
Đối tượng này có súng, có ma túy cứ cầm vào đó.
Qua đi.
Còn đây là.
Cầm điện thoại đi.
Nghi là ma túy anh nhá.
Là giống ma túy này.
Viên nén tổng hợp này.
Cái này em không biết ạ.
Đây là hành vi vận chuyển vũ khí quân dụng và tàng trữ ma túy.
Sẽ phải điều tra và xử lý theo đúng bộ luật hình sự.
Có thể bị phạt tù ít nhất một năm.
Và nhiều nhất là chung thân.
đây là như thế nào
em giải thích vấn đề này như thế nào
Anh có thể mở điện thoại em ra.
Có người đặt đơn hàng ship ạ.
Em vừa nhận xong ạ. 11 giờ 48.

Vừa mới nhận xong anh ạ.
thế trước khi anh nhận thì anh cứ biết là ở trong này có gì
Và người ta có dặn anh là trong này có gì không?
Không anh.
Chị ấy bảo là khách đang vội ra sân bay.
Em phải ship ra cho khách luôn ạ.
Tức là cái người mà người ta gọi đến để anh nhận hàng.
Tôi nói với anh này.
Thứ nhất là cái vấn đề trình bày của anh đây chúng tôi sẽ ghi nhận nhá.
Trước mắt là ghi nhận.
Thứ hai là.
Cơ bản mà nói thì.
Cái việc mà anh nhận hàng này.
Anh không biết là ở trong này có gì.
Và đây là một cái trường hợp mà chúng tôi đã phải kiểm tra.
Nghi ngờ, nghi vấn và chúng tôi tiến kiểm tra thì phát hiện ra như thế này.
Trái ngược với anh chàng shipper ở tình huống trước.
Lúc này, thanh niên giao hàng đang rất hoang mang và hoảng loạn.
Hỏi em.
Rất hoảng luôn.
Em rất hoảng.
Em không thể, em không, cứ bình tĩnh.
Bọn anh cũng là bảo vệ bọn em.
Nếu như bọn em không vi phạm em nhá.
Cơ bản mà nói thì những người xếp hàng như em thì.
Và anh cũng sẽ tạo kiện và bọn anh sẽ phải xác minh rõ em nhá.
Cho nên em đừng có quá lo lắng.
Còn anh sẽ tạo kiện mọi thứ.
và tất cả mọi thứ chúng ta đều phải tôn trọng pháp luật nhé
Các đồng chí đưa đối tượng này về công an phường đi.
Như.
Xử lý đi.
Xe máy đây.
Đây đây, để đây.
thầm trai ơi bây giờ như thế này nhé
anh là cảnh tranh sự và anh là tổ chức kiểm tra ở đây

Em không vì lợi nhuận và em biết việc này thì em không.
Vì anh đang rất mất bình.
có gì thì xin mời em qua anh
Anh sẽ phải xem xét và xác minh lại.
Nó không đơn cử là cứ như này là mình đã vi phạm em nhá.
Từ bờ cao em nhé.
Rồi em chứng minh được việc đấy.
Thì anh hứa với em là tất cả mọi thứ sẽ không có vấn đề gì cả. Ngoài đường em không biết là.
Rồi, bình tĩnh, bình tĩnh anh.
Anh sẽ xác minh lại toàn bộ những cái sự việc mà em nói.
Em biết cái này là cái gì không?
Ơi Tùng ơi, em không biết đâu ạ.
Cái gì? Cái này.
cái này là cái gì
Đấy, vợ tôi.
Nhìn cái này nó giống cái gì?
Không, em nói thật là em không biết gì đâu anh ạ. Vì em chỉ nhận đơn ship thôi. Ừ, bây giờ anh.
Sẽ xác minh nhá.

bây giờ anh cho phép em gọi lại cho người đấy
Và em chủ động lại xem.
Và em bật loa ngoài đây để anh xem cái người đấy có đúng như em nói không.
Chị ơi, em vừa nhận đơn ship của chị ở trong Ngọc Lâm ấy ạ.
Đi Ngô Gia Tự.
Nãy chị em gọi cho chị mà, giọng của chị mà.
Chị bẩn em vô.
Đúng số mà, số em gọi trên hệ thống của chị mà.
Thế bây giờ.
Hiện tại là người ta không nhận như thế.
Khi ngồi tại trụ sở công an phường để xác nhận thông tin, thì anh chàng shipper càng hoảng loạn hơn khi liên tục muốn gọi điện cho người Và với những cái tang vật như thế này nhá, anh nói em đây là nghi là ma túy nhá. Nó trước mắt là như thế, bọn anh chấp phải theo hiệu lực theo.

nói chung là như thế

Anh có tiền cho em gọi cho bố mẹ em được không ạ?
Em cũng thực sự em không biết nữa.
muốn gọi gia đình như thế nào thì anh cho em gọi điện sau
Em nhé. Anh cho em gọi điện. Anh cho em gọi điện cho bố mẹ em được không ạ?
Đối tượng như trường hợp vừa rồi là shipper.
Thì bản thân tôi thì.
Trong đầu cũng luôn luôn có những cái suy nghĩ rằng là.
Những người đấy thì.
Đa phần họ là những nạn nhân thôi.
Rất là chủ quan.
Ship những món hàng có khi là có cả ma túy.
cũng có khi là có cả ma túy
Một trong những.
Đồ vật cấm như thế.
Tôi thì lưu ý và muốn nhắc đến tất cả các anh em.
Làm nghề ship hàng.
Là luôn luôn có những cái cảnh giác đề phòng.
Trước khi để những cái nó diễn ra nó xấu.
Và mình khiến mình vi phạm pháp luật ạ.
Qua cái việc hôm nay thì.
Cũng xin cảnh báo với cả.
Công ty shipper.
Trên toàn quốc là.
Mình có nhận được đơn hàng của khách.
Vận chuyển từ điểm A đến điểm B.
Thì mình cũng nên.
Kiểm tra lại hàng hóa.
Sau đó mới cho ship.
Tránh trường hợp là.
Ship đồ cấm hoặc là ma túy.
Cách phòng tránh những thủ đoạn lừa đảo.
Đối với shipper giao hàng.
Mỗi khi nhận đơn hàng online.
Phải cực kỳ cẩn thận.
Shipper nên tìm hiểu kỹ thông tin về người gửi.
Ảnh đại diện, số điện thoại.
Thời gian mở tài khoản.
Những bài viết trên dòng thời gian.
Gọi điện và xác nhận thông tin.
Với người nhận hàng trước khi giao hàng.
Tuyệt đối không nhận và giao hàng.
Tại những địa điểm công cộng.
Nếu không phải khách quen.
Tránh giao hàng vào buổi tối.
Những địa điểm vắng người qua lại.
Tuyệt đối phải kiểm tra kỹ hàng hóa.
Trước khi nhận đơn.
Yêu cầu người gửi cho xác nhận hàng hóa như thế nào?
Giá trị của hàng hóa.
Để từ đó có quyết định ứng tiền trước hay không.
Đặc biệt đối với đơn hàng lớn.
Có số tiền ứng trước cao.
Nên viết giấy tờ thỏa thuận rõ ràng.
Kèm giấy tờ tùy thân.
Yêu cầu người gửi cung cấp số chứng minh thư.
Hoặc chụp lại giấy tờ tùy thân của họ.
Khi gặp phải hành vi lừa đảo.
Cần nhanh chóng trình báo tại cơ quan công an gần nhất.
Để kịp thời giải quyết.